Về phía Moscow, phái đoàn Nga tại Hội đồng Nghị viện Ủy hội châu Âu mới đây đã quyết định đình chỉ hoạt động và sẽ không tham gia các cuộc họp của cơ quan này.
Bộ Ngoại giao Nga cũng đã tuyên bố về động thái này vào hồi tuần trước.
Ủy hội châu Âu là tổ chức nhân quyền hàng đầu của châu lục với 47 quốc gia thành viên, trong đó có 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU.
Nga tham gia Ủy hội châu Âu hồi tháng 2 năm 1996 với tư cách là thành viên thứ 39.
Hồi tháng 4 năm 2014, Ủy hội châu Âu đã phê chuẩn các nghị quyết đình chỉ quyền biểu quyết của phái đoàn Nga sau khi nước này sáp nhập bán đảo Crimea.
Đáp lại, Nga chủ động rút khỏi cơ quan này vào cuối năm 2015 và sau đó ngừng đóng góp tài chính.
Tư cách thành viên của Nga sau đó được khôi phục hoàn toàn vào năm 2019 dưới vai trò trung gian hòa giải của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.